Thuật con người hùng hậu của chính phủ các nước. Và do đó thì các doanh nghiệp trong nước khó có thể cạnh tranh và việc thua ngay trên sân nhà trong nhiều lĩnh vực cũng không có gì là bất ngờ. Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 4 báo Nhân dân. Thưa quý vị, một trong những vấn đề nóng trong những ngày vừa qua được dư luận quan tâm đó chính là xét xử vụ VN Phạc Ma.
Kết thúc phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án buôn bán thuốc ung thư giả H Capita.
Hội đồng xét xử kiến nghị một loạt vấn đề liên quan đến quản lý giá thuốc và chất lượng thuốc tại Việt Nam.
Và qua đây thì cho thấy là đã có nhiều lỗ hổng từ vụ thuốc ung thư giả.
Theo bài viết, thông qua vụ án này, hội đồng xét xử nhận định là có hiện tượng các công ty kinh doanh.
Nhập khẩu dược phẩm nâng khống giá thuốc.
Thông qua các hợp đồng nhập khẩu và sau đó thì nhận lại khoản tiền nâng khống thông qua các công ty.
Chuyển tiền từ nước ngoài về Việt Nam rồi sử dụng các khoản tiền này phục vụ cho việc cạnh tranh trong thị trường dược phẩm.
Việc này thì làm giá thuốc nhập khẩu tại thị trường Việt Nam cao hơn so với thực tế và gây ảnh hưởng đến người dân.
Đặc biệt là những người lao động nghèo.
Hội đồng xét xử đề nghị Cục Quản lý Dược Bộ Y tế nhanh chóng rà soát lại các quy định.
Cũng như là quy trình trong việc cấp phép, khắc phục các lỗ hổng pháp lý.
Để không còn tình trạng đã xảy ra như vụ án này trong tương lai.
Mức độ ô nhiễm tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cao.
Người dân đổ xô đi mua máy lọc không khí và khẩu trang chống bụi, khiến cho thị trường những mặt hàng này trở nên sôi động.
Tuy nhiên thì người dùng cũng không nên tin tưởng tuyệt đối vào những lời quảng cáo của cửa hàng.
Nhất là ở trên mạng, bởi có thể điều đó đã bị thổi phồng.
Đổ xô đi mua máy lọc không khí vì ô nhiễm, cẩn trọng với hàng kém chất lượng.
Là bài viết được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Bài viết khuyên dùng là người tiêu dùng không nên ham rẻ mua khẩu trang hay là máy lọc không khí.
Tại các cửa hàng hay là shop online không bảo đảm uy tín.
Đối với máy lọc không khí thì nên chọn thương hiệu cửa hàng uy tín.
Có chế độ bảo hành cũng như là kiểm định về chất lượng hàng hóa.
Ngoài ra thì khách hàng nên tìm hiểu kỹ xuất xứ, công suất, giá cả và kích cỡ.
Trên trang chính thống của các siêu thị điện máy nổi tiếng trong nước.
Và cũng liên quan đến vấn đề này.
Trên báo Quân đội Nhân dân có bài viết.
Cải thiện chất lượng không khí tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cần giải pháp cấp bách, quyết liệt.
Theo các chuyên gia trong lĩnh vực môi trường.
Để cải thiện chất lượng không khí thì cơ quan chức năng cần phải xác định rõ nguyên nhân gây ô nhiễm.
Và đồng thời cần những thông tin cụ thể đưa ra khuyến cáo cần thiết tới người dân.
Một trong những biện pháp cơ quan quản lý cần làm trước mắt để nâng cao chất lượng không khí.
Đó là quyết liệt kiểm tra, kiểm soát bụi trong quá trình thi công.
Vận chuyển nguyên vật liệu, chất thải tại các công trường xây dựng tại nội đô.
Ngoài ra thì cũng cần tăng cường kiểm tra xử lý loại bỏ các phương tiện giao thông đã hết niên hạn sử dụng.
Và giảm mật độ phương tiện cá nhân lưu thông.
Thưa quý vị, trước việc dự án tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông chậm tiến độ kéo dài gây đội vốn.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đi thị sát các dự án và yêu cầu phải đưa tuyến đường sắt vào khai thác.
Trong năm 2019 không thể kéo dài hơn được nữa.
Và dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông phải vận hành trong năm 2019 là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho biết là tiến độ dự án đã hoàn thành 99% xây dựng.
Lắp đặt thiết bị đạt 97%, phần còn lại không nhiều, chủ yếu ở khoản dự phòng hoặc là khu vực depot.
Thế nhưng còn một số việc thì phải làm xong.
Trong đó, tổng thầu phải cung cấp thông tin chứng minh các thiết bị bảo đảm an toàn 13 đoàn tàu.
Và hệ thống điều khiển tự động ở các ga để tư vấn kiểm định độc lập của Pháp đánh giá.
Nếu không được chứng nhận an toàn hệ thống thì sẽ không được vận hành đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay có bài viết đáng chú ý.
Thanh toán viện phí không dùng tiền mặt khó đồng loạt triển khai.
Theo Cục Công nghệ Thông tin, khi mà áp dụng phương thức thanh toán không dùng tiền mặt.
Tại các cơ sở y tế thì sẽ tác động đến sự thay đổi quy trình nghiệp vụ khám chữa bệnh thông thường.
Để hạn chế gây xáo trộn và ảnh hưởng không tích cực thì các cơ sở y tế phải xây dựng.
Quy trình nghiệp vụ khám bệnh, chữa bệnh, áp dụng giải pháp thanh toán điện tử không dùng tiền mặt.
Và phổ biến cho các khoa, phòng, bộ phận liên quan.
Và cùng với đó thì Ngân hàng Nhà nước cần xây dựng cũng như là hoàn thiện hành lang pháp lý.
Chỉ đạo các ngân hàng tổ chức cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán.
Phối hợp với các cơ sở y tế để bảo đảm hạ tầng thanh toán, trang thiết bị, phần mềm.
Dịch vụ thanh toán thông suốt, đa dạng các dịch vụ cũng như là phương thức thanh toán điện tử.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.